Vạn con cá song giống đã được lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc phối hợp tiến hành thả trên vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ.
Đây được coi là điểm nhấn mới trong chuỗi hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ được tổ chức hàng năm của lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam.
Được lực lượng cảnh sát biển hai nước phối hợp thực hiện với ý nghĩa chung tay bảo tồn nguồn lợi thủy sản Vịnh Bắc Bộ.
Khuyến khích ngư dân hai nước đánh bắt có trách nhiệm, bảo tồn nguồn lợi hải sản lâu dài.
Đây là hoạt động có ý nghĩa là rất là thiết thực và cũng hiệu quả.
Nó thể hiện một cái rõ ràng một cái quan điểm của Đảng, của Chính phủ và sự lực lượng chức năng.
Chấp hành nghiêm các quy định liên quan đến việc không chỉ chúng ta chấp hành và duy trì nghiêm cái việc bảo tồn và khai thác bền vững nguồn tài nguyên sinh quyển biển.
Mà chúng ta còn thể hiện rõ một quan điểm là đó là quốc gia có trách nhiệm đối với việc bảo tồn, thực hiện việc bảo tồn và phát triển bền vững nguồn tài nguyên trên biển.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa thiết thực, có tác dụng động viên, nhắc nhở lực lượng cảnh sát biển và nhân dân hai nước có nhận thức, ý thức và hành động đúng đắn.
Trong việc bảo vệ và tái tạo nguồn lợi thủy sản trong vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Đồng thời, thông qua hoạt động này, lực lượng cảnh sát biển hai nước Trung Quốc và Việt Nam sẽ không ngừng thắt chặt tình đoàn kết hữu nghị vì vùng biển hòa bình, ổn định và phát triển bền vững.